Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay sang ngày mai, không khí lạnh tăng cường yếu lệch đông.
Tác động chính đến khu vực phía Đông Bắc Bộ gây ra mưa nhỏ.
Đặc biệt là vào đêm và sáng trời nhiều mây âm u.
Có mưa nhỏ, mưa phùn lẫn sương mù.
làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Nên quý vị hạn chế tốc độ khi lưu thông ngoài đường.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 23 hai mươi sáu độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng tiếp mỗi ngày khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Ở phía Tây Bắc Bộ, ít chịu tác động hơn của khối không khí lạnh.
Nên trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Tuy nhiên đến trưa chiều thì sẽ có nắng.
Thời tiết ấm áp với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 25 hai mươi tám độ.
Có nơi cao hơn, sau đó sẽ tăng chậm mỗi ngày từ 1 cho đến 2 độ trong hai ngày mùng 6 và ngày mùng 7.
Đối với các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, phổ biến có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng.
Riêng phần phía bắc của khu vực này, trời rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Vào ban ngày, nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều mai ở mức là 24 hai mươi bảy độ.
Có nơi cao hơn và tăng chậm trong 2 ngày sau đó.
Khu vực Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết ở đây phổ biến là ít mưa, ngày nắng với cường độ vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai có thể tăng lên mức là 28 ba mươi 31 độ, có nơi cao hơn.
Sau tăng nhẹ lên mức là 29 đến 32 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến.
Tạnh ráo hầu như là không mưa, ban ngày trời có nắng nhiều.
Nhiệt độ ban trưa tương đồng với các tỉnh phía nam của khu vực miền Trung.
Phổ biến ở mức là 28 ba mươi một độ, có nơi cao hơn trong ngày mai.
Sau đó tăng tiếp khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với khu vực Nam Bộ, thời tiết khô ráo không mưa.
Ban ngày cường độ nắng có phần gia tăng hơn.
Với mức nhiệt độ cao nhất đạt trong khoảng là từ 31 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ có nơi xuất hiện nắng nóng nhẹ.
với nhiệt độ có thể lên trên mức ba mươi năm độ

nhiệt độ ban trưa tương đồng với các tỉnh phía nam bộ có nơi cao hơn trong ngày mai